Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, thế nhưng nhiều người đã chọn quay trở lại các thành phố từ chiều ngày hôm qua để tránh cảnh ùn tắc sau kỳ nghỉ lễ.
Điều này đã khiến cho nhiều tuyến đường ở cửa ngõ lượng phương tiện tăng đột biến nên đã xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ tại các tuyến đường trọng điểm.
Các con đường hướng vào trung tâm thành phố Hà Nội và lên đường vành đai 3 trên cao, dòng ô tô bị ùn tắc kéo dài hơn 3 km.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành phân luồng phương tiện, giảm ùn tắc tại điểm cuối cao tốc.
Tuyến vẫn bình thường, không xảy ra ủn tắc.
Chiều qua mùng 2 tháng 5, mật độ phương tiện các loại từ các tỉnh Trà Vinh, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Bến Tre qua cầu Rạch Miễu về hướng thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến.
Khu vực quốc lộ 60 và cầu Rạch Miễu, cả phía tỉnh Bến Tre và Tiền Giang đều có xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Nhiều điểm nóng về giao thông cũng thường xuyên xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Ô tô các loại lưu thông qua khu vực này rất chậm.
Dự kiến tình hình giao thông sẽ còn tiếp tục xuất hiện ùn ứ trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động 100% quân số lên phương án điều tiết, phân luồng từ xa, giảm bớt áp lực tại những tuyến đường trọng điểm.
Người dân cũng cần sắp xếp thời gian quay về hợp lý, tránh tình trạng ùn tắc cục bộ.
Vâng, và ngày hôm nay là ngày cuối của.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, vì vậy mà dự báo thì nhiều gia đình cũng sẽ quay trở lại làm việc và học tập.
Điều này sẽ khiến cho lưu lượng di chuyển và lượng khách tại các bến xe nhà ga trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng sẽ tăng cao hơn.
Và vì vậy, Công an thành phố Hà Nội cũng đã chủ động triển khai các phương án nhằm bảo đảm an ninh trật tự, phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông, nhất là ở các bến xe cửa ngõ ra vào thủ đô.